Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân.
ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám ngày mười một tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba
Và tối ngày hôm qua, Bộ Công an tổ chức chương trình nghệ thuật với tựa đề.
Năm năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đến tham dự chương trình có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với chủ đề 75 năm khắc ghi lời Bác dạy, chương trình gồm 15 tiết mục nghệ thuật đặc biệt.
Có nội dung ca ngợi Tổ quốc, Đảng, Bác Hồ, tình yêu quê hương đất nước.
Ca ngợi hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an.
Trong phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tôi rất là vinh dự tự hào vì tôi là một người chiến sĩ.
Nghệ sĩ trong lực lượng Công an Nhân dân và được làm một chương trình nghệ thuật.
Biểu diễn ở khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy rất là thiêng liêng.
Công an nhân dân luôn khắc cốt ghi tâm và luôn luôn thực hiện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Để làm sao mỗi người chiến sĩ công an nhân dân luôn luôn được nhân dân tin yêu.
Bằng các tác phẩm âm nhạc, bằng ngôn ngữ nghệ thuật.
Các nghệ sĩ, chiến sĩ không chỉ mang đến những món ăn tinh thần đặc sắc.
Mà còn giúp khán giả có dịp hiểu hơn về lực lượng công an nhân dân.
Với những trang sử hào hùng, những chiến công oanh liệt và cả những hy sinh mất mát.
Trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.

Trong cái dịp này thì cũng rất được vinh dự được tham dự cái chương trình nghệ thuật ý nghĩa ngày hôm nay.
Qua cái chương trình nghệ thuật này thì chúng tôi cũng cảm thấy là cái tinh thần của tuổi trẻ.
Cũng được sống lại vào một cái thời kỳ hào hùng lịch sử.
Cách đây 75 năm, Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Không chỉ tạo ấn tượng với khán giả.
Chương trình còn mang đến những cảm xúc đặc biệt cho chính các nghệ sĩ, chiến sĩ tham gia biểu diễn. Nhân cái kỷ niệm 75 năm hôm nay, buổi biểu diễn của chúng tôi, tôi cảm thấy là rất là tự hào, vinh dự tự hào đối với bản thân cũng như là đứng trong lực lượng công an dân đến đây biểu diễn mặc dù.
Tôi cũng đi tham dự và đi biểu diễn cũng rất nhiều các tỉnh, thành phố và các lễ kỷ niệm. Như đây có lẽ là một cái dấu ấn đấy để lực lượng công an dân khắc ghi và luôn làm theo lời Bác. Chương trình nhằm xây dựng, lan tỏa hình ảnh người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Đồng thời tạo khí thế thi đua sôi nổi, cổ vũ, động viên, giáo dục cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tích cực học tập, gian luyện, phấn đấu thực hiện nghiêm túc những lời bác dạy.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần thực hiện có hiệu quả cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
chương trình nhằm xây dựng lan tỏa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân
Trọng, lễ phép, đối với công việc phải tận tụy và đối với địch phải kiên quyết, khôn khéo. Từ ngày đó đến nay, xuyên suốt 75 năm qua, 6 điều dạy của người đã trở thành kim chỉ nam.
Cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Để lực lượng công an không ngừng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Thể hiện được phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Khẳng định được vị thế, vai trò là nòng cốt trong nhiệm vụ bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ của cách mạng, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Thiếu tướng Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an.
Sẽ chia sẻ hơn về ý nghĩa lịch sử và giá trị cốt lõi trường tồn.
Trong 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân ngay sau đây.
Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Về ý nghĩa lịch sử của 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Sau khi mà gửi cái tờ báo Bạn Dân và cái bức thư đến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dịp Tết Mậu Tý năm 1945.
Thì ngày 11 tháng 3 năm 19.
Thì Bác Hồ có gửi một cái lá thư cho đồng chí Hoàng Mai.
Lúc đó là giám đốc công an khu 12.
Đóng tại xã Nhã Nam của huyện Tân Yên, Bắc Giang.
Thế và như chúng ta biết là cái sự kiện mà công an khu 12 nhận được cái thư của Bác Hồ.
đến ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
Thì có thể nói đây là một cái sự kiện rất là đặc biệt của ngành công an.
Trước hết là chúng ta khẳng định cái điều đó.
Và một cái điểm thứ hai nữa.
Thì thông qua cái nội dung của lá thư.
Và những cái tình cảm mà Bác Hồ gửi gắm vào trong lá thư.
Đối với lực lượng công an.
Thì có lẽ đây là thể hiện một cái sự quan tâm rất là sâu sắc.
Rất là đặc biệt, rất là cụ thể của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Của Đảng và Chính phủ đối với lực lượng công an.
Và đối với cán bộ chiến sĩ công an lúc bấy giờ và cả đến hiện nay.
Một cái điểm nữa mà chúng tôi thấy là rất đặc biệt.
Là trong cái lá thư mà Bác Hồ gửi có nói nội dung tư cách người công an cách mạng.
Nó thể hiện như là một.
Cẩm nang, một cái kim chỉ nam.
Và nó là cái định hướng chính trị tư tưởng.
Cho công tác xây dựng lực lượng công an.
Mà suốt trong cái 75 năm qua, lực lượng công an đã thực hiện một cách rất là xuất sắc.
Và nó cũng thể hiện chính trị tư tưởng cho công tác công an.
Và xây dựng cái đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an.
Và qua các thời kỳ lịch sử cho đến tận hiện nay.
Và một điều nữa thì thông qua cái lá thư này của Bác Hồ.
Thì chúng ta thấy một cái điều.
Đó là một cái niềm vinh dự rất là to lớn.
Một cái niềm tự hào rất là đặc biệt của lực lượng công an.
Khi mà nhận được lá thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có nói về sáu cái điều về tư cách người công an cách mạng.
Thưa đồng chí, vậy thì trong bối cảnh hiện nay khi mà lực lượng công an.
Với quyết tâm chính trị rất lớn thực hiện thắng lợi và hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Thì những lời huấn thị, những lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và việc thực hiện các phong trào thi đua càng có ý nghĩa quan trọng như thế nào ạ?
Theo chúng tôi thấy, để mà thực hiện được cái mục tiêu xây dựng lực lượng công an.
Thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Theo cái tinh thần nghị quyết 12.
Thì cái phong trào này chúng ta phải tiếp tục đẩy lên một cái tầm cao mới nữa.
Trong cái bối cảnh mới.
Thì cái điều trước hết mà tôi nghĩ rằng là như đồng chí Tổng Bí thư cũng đã nói đấy.
Là phải làm thế nào tiếp tục học tập, thấm nhuần và.
Để làm cho cái 6 điều Bác Hồ dạy về tư cách người công an cách mạng.
Nó phải trở thành trong cái tiềm thức, trong trái tim, trong khối óc.
Và trong cái hành động thực tiễn của toàn lực lượng công an.
Đây là một điều hết sức quan trọng.
Như vậy là rõ ràng cái việc học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Nó phải tiếp tục được lan tỏa.
Thế rồi được cụ thể hóa, được hiện thực hóa.
Thế rồi được chuẩn hóa.
Thành những cái quy định, những cái tiêu chí rất là cụ thể. Trong đó nó phản ánh những cái giá trị văn hóa, đạo đức, lối sống, lẽ sống, phong cách làm việc của người cán bộ công an trong cái bối cảnh hiện nay như thế nào.
Như đồng chí Tổng Bí thư cũng nhấn rất mạnh trong cái lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy. Đó chính là cái tinh thần gương mẫu rồi tự nêu gương của cán bộ đảng viên trong công an dân, nhất là cái đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Và ở đây nêu gương như thế nào thì phải thực hiện đúng và thực hiện đầy đủ theo cái nội dung tinh thần, nội dung quy định của cái quyết định số 101.
Năm 2012 của Ban Bí thư về cái tinh thần nêu gương và cái chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương về tinh thần nêu gương của cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Mà cái tinh thần đó là gì? Là nói là trên mẫu mực thì dưới tích cực làm theo.
Thì cái này nó cũng là một trong những cái điểm mà cái mong muốn của Bác Hồ, nhưng nó cũng là có lẽ có thể là một cái giải pháp để mà giúp cho cán bộ chiến sĩ làm.
Tốt hơn cái nhiệm vụ của mình và thực hiện đúng 6 điều.
Bác Hồ dạy. Vâng, và như vậy là ngoài trách nhiệm nêu gương của những người đứng đầu thì rõ ràng là mỗi cán bộ chiến sĩ phải có tinh thần, có trách nhiệm phải tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, tự rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ 4 đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, chiều ngày 5 tháng 3, một nhóm thanh niên đã rủ nhau đến bãi đất trống thuộc khu phố 1, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một để chạy xe và chơi thả diều.
Lúc này anh Lê Hoàng Thịnh, chú tỉnh Bình Phước cùng bạn cũng đang ngồi uống nước tại khu vực này, có nhắc nhở nhóm trên chạy xe không được nẹt pô nữa.
Bực tức vì bị nhắc nhở, bốn người trong nhóm thanh niên trên đã đi lấy dao dựa ở gần đó để chém Thịnh gây thương tích, sau đó bỏ.
Hiện trường. Qua xác minh, công an thành phố Thủ Dầu Một đã tạm giữ 4 đối tượng Trịnh Phú Hiệp, Lê Hoàng Hiếu, Nguyễn Văn Tân, Nguyễn Thành Lập.
Đối với Lâm Vũ Hà là dưới 18 tuổi nên được tại ngoại. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt đối tượng Điểm để xử lý theo quy định.
Trong khi đó tại tỉnh Tiền Giang, Công an huyện Tân Phước đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Cường, chú thành phố Mỹ Tho để điều tra làm rõ về hành vi trộm tài sản.
Ngày 6 tháng 3, Cường phát hiện một chiếc xe ô tô chở khách 49 chỗ ngồi mở cửa nên đã lẻn lên, phát hiện chìa khóa gắn trên xe nên Cường đã trộm xe, điều khiển về khu công nghiệp Mỹ Tho thuộc xã Trung An, thành phố Mỹ Tho tìm nơi đậu. Sau đó Cường bị chủ xe phát hiện báo công an xã Trung An.
Tại cơ quan công an, Cường khai do đang nợ tiền nên đã trộm xe ô tô để bán lấy tiền trả nợ. Cường còn khai nhận trước đó cũng đã trộm một chiếc xe tải mang bán được 17 triệu đồng.
Thông tin mới liên quan đến sai phạm của Việt Á. Sáng ngày 10 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Ninh Thuận khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của Dương Bá Thanh Dân, trưởng khoa dược, trang thiết bị y tế và Nguyễn Đăng Đức, tổ trưởng tổ tư vấn đấu thầu thuộc CDC tỉnh Ninh Thuận để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại gần 9 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Từ năm 2020 đến năm 2021, Dân và Đức đã liên hệ với công ty cổ phần Việt.
Á lấy ba báo giá cho mỗi gói thầu để lập hồ sơ chỉ định thầu đối với năm gói thầu mua sinh phẩm, kit test xét nghiệm covid mười chín.
Việc đấu thầu không tuân thủ quy định của pháp luật vì đã thông đồng với công ty Việt Á lấy ba báo giá do công ty Việt Á đưa ra.
Trong đó báo giá công ty Việt Á có mức giá thấp nhất, các báo giá còn lại là các công ty con của công ty Việt Á, gây thiệt hại gần 9 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Hiện cơ quan công an tiến hành ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Dương Bá Thanh Dân và Nguyễn Văn Đức để tiếp tục điều tra, làm rõ.
Thưa quý vị, vào ngày 10 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố và bắt hai phó giám đốc và hai đăng kiểm viên của Trung tâm đăng kiểm 6108G, phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan điều tra đã xác định hai phó giám đốc này gồm Lê Minh Quang và Nguyễn Mạnh Tường cùng với hai đăng kiểm viên trong quá trình kiểm định phương tiện.
Đã bỏ qua những lỗi nhỏ để nhận hối lộ.
Trước đó, Phòng Công an Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương đã phong tỏa, tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 6108G để phục vụ công tác điều tra liên quan đến tiêu cực trong quá trình kiểm định phương tiện.
Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, một người đàn ông bị đối phương đâm tử vong, nghi can sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Ngày 10 tháng 3, Công an quận Tân Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh.
Khám nghiệm hiện trường vụ án mạng xảy ra tại một quán nhậu trên đường Tân Kỳ, Tân Quý.
Theo điều tra ban đầu, rạng sáng cùng ngày, một nhóm người ăn uống trong quán nhậu trên đường Tân Kỳ, Tân Quý, phường 13, quận Tân Bình xảy ra mâu thuẫn.
Một thanh niên dùng hung khí đâm nạn nhân 47 tuổi tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, nghi can đến cơ quan công an đầu thú ngay.
Với ý định ra đường để thông chốt và sẵn sàng đâm lực lượng công an đang làm nhiệm vụ trọng thương.
Ngày 10 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Lê Văn Đồng, 16 tuổi, về hành vi giết người.
Trước đó, Đồng và nhóm bạn gồm 12 thanh thiếu niên rủ nhau ra đường diễu hành với tốc độ cao, rú ga, la hét, gây náo loạn trật tự an toàn giao thông.
Khi đến đoạn đường 3 tháng 2 thuộc địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu, cả nhóm thấy lực lượng 911 đang làm nhiệm vụ thì bàn nhau thông chốt.
Thấy biểu hiện của nhóm này tăng ga, lạng lách, Đại úy Ngô Ngọc Hải, cán bộ cảnh sát giao thông, công an quận Hải Châu cùng các thành viên của tổ 911 công an thành phố ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng Đồng và nhóm bạn vẫn phóng nhanh, bất chấp, tông vào đại úy Hải.
Hậu quả đại úy Ngô Ngọc Hải gãy chân, thương tích 22%.
Với hành vi mua bán trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 1993, đã bị công an huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình bắt quả.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng 809 gram, một điện thoại di động và các vật chứng có liên quan.
Nguyễn Văn Hà khai nhận mua số ma túy trên tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với số tiền 90 triệu đồng mang về Ninh Bình bán để kiếm lời.
Được biết, Hà đã có một tiền án về tội đánh bạc.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé